Tại Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng tổ chức triển lãm tư liệu Linh vật nghề Việt.
Triển lãm diễn ra từ ngày 15 đến hết ngày 30 tháng 8 nhằm tuyên truyền sâu rộng trong cộng đồng, góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.
Triển lãm giới thiệu 200 hình ảnh tư liệu linh vật nghê kèm theo các diễn giải gồm các nội dung như nguồn gốc, đặc điểm tạo hình, phân loại linh vật nghê Việt, linh vật nghê của Việt Nam so sánh với linh vật một số quốc gia.
Nghê trốn chùa chiền, nghê trốn cung vua phủ chúa, nghê trốn lăng tẩm, đền miếu, nghê trốn đình làng và các hiện vật bảo tàng, một số sản phẩm phiên bản tượng linh vật nghê thế kỷ 17, di tích quốc gia đặc biệt đền vua Đinh Tiên Hoàng, Hoa Lư, Ninh Bình.
Qua các tư liệu và hiện vật trưng bày trong triển lãm, người xem có thể thấy được sự phong phú của linh vật nghê trong văn hóa Việt cũng như sự tài hoa của cha ông ta trong việc sáng tạo ra các tác phẩm linh vật nghê phong phú, đa dạng, mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.